Tại Hà Nội, Bộ Giáo dục Đào tạo đã tổ chức họp báo kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo đó, 3 ngày thi được đánh giá nghiêm túc, khách quan và an toàn.